Tại Lào Cai, Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội đã đi kiểm tra tình hình khôi phục sản xuất sau lũ tại xã Quang Kim, huyện Bát Xát.
Đây là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất do ảnh hưởng của cơn bão số 2 vừa qua.
Tổng thiệt hại mà bão số 2 gây ra cho xã Quang Kim ước tính 37 tỷ đồng, ảnh hưởng đến đời sống của hơn 300 hộ dân trong xã.
Được sự hỗ trợ của Trung ương, của tỉnh và các tổ chức xã hội, đến nay Quang Kim đã cơ bản ổn định cuộc sống cho người dân.
Tuy nhiên hiện nay, Quang Kim vẫn đang cần nhiều sự hỗ trợ để khôi phục lại hạ tầng kinh tế bị thiệt hại.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Đỗ Bá Tỵ đánh giá cao nỗ lực của lãnh đạo xã Quang Kim và huyện Bát Xát trong quá trình khắc phục hậu quả.
Trong đó có việc nhanh nhạy chuyển đổi cơ cấu cây trồng để tạo thu nhập cho người dân, đồng thời yêu cầu cấp ủy, chính quyền địa phương cần đoàn kết để phấn đấu xây dựng.
Để xã đạt chuẩn danh hiệu anh hùng lao động thời kỳ đổi mới vào năm 2020, làm tốt công tác tiếp dân, gây dựng niềm tin.
Của các cử tri đối với Đảng, Nhà nước.
Nhân dịp này, đồng chí Đỗ Bá Tỵ cũng đã đi thăm hỏi, động viên và tặng quà cho một số hộ dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trong xã.